Thưa quý vị, căn cứ trên quy chế tuyển sinh của Bộ Giáo dục và Đào tạo, đến thời điểm này, hầu hết các trường đại học đã thông báo hủy hoặc không tổ chức kỳ thi riêng trong phương án tuyển sinh chính thức năm 2020 của mình.
Theo đó, kết quả từ kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 vẫn là kênh quan trọng kết hợp cùng với nhiều phương thức xét tuyển khác nhau.
Đến thời điểm này, chỉ còn duy nhất Đại học Quốc gia Tp Hcm sẽ tổ chức kỳ thi đánh giá năng lực vào tháng 8 năm 2020 và Đại học Bách khoa Hà Nội có một bài kiểm tra tư duy theo yêu cầu đặc thù của khối ngành kỹ thuật.
Còn lại, các trường đều công bố sử dụng phương thức xét tuyển dựa trên kết quả của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020, hủy hoặc không tổ chức kỳ thi riêng.
Mục tiêu cao nhất thì là giữ ổn định cho thí sinh vì các em đã ôn tập, học tập.
Và chuẩn bị một cái kỳ thi như thế trong cái thời gian qua, đặc biệt là trong cái bối cảnh chống dịch này, thì chúng ta càng cần phải ổn định.
Nhưng cao hơn thế và sâu xa hơn thế, đấy chính là lòng tin của chúng tôi, lòng tin của xã hội mà tôi tin tưởng là đã đạt được trong cái kỳ thi này.
Và cũng với kinh nghiệm của bản thân cũng như là của nhiều thầy cô ở trường tham gia vào kỳ thi này trong những năm vừa qua thì chúng tôi rất tin tưởng vào thí sinh, vào sự minh bạch, công bằng.
Và cũng như chất lượng của cái kỳ thi này. Cho dù bây giờ nó không mang tên là Trung học phổ thông quốc gia nữa, nhưng về bản chất, tính chất, tầm quan trọng thì nó vẫn là một kỳ thi quốc gia.
Tuy nhiên, vì mục đích của kỳ thi thay đổi nên xu hướng ra đề thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 là giảm độ khó, phục vụ mục đích xét tốt nghiệp là chính.
Để thích ứng với thay đổi này, các trường đại học có xu hướng đưa thêm các tiêu chí phụ để mở rộng đối tượng tuyển thẳng.
Cũng như đảm bảo chất lượng nguồn tuyển.
Để đảm bảo được chất lượng thì các tổ hợp của trường Đại học Kinh tế năm nay bao gồm có toán và tiếng Anh.
Và ngoài ra thì thêm một môn nữa, ví dụ như là toán, tiếng Anh là bắt buộc đấy ạ, để đảm bảo chất lượng.
Thì bao gồm là tổ hợp A01 là toán, tiếng Anh, vật lý, D01 là toán, tiếng Anh, văn.

Và trong các tổ hợp này thì tiếng Anh của chúng tôi là đều nhân đôi cả.
Đối tượng học sinh thuộc tất cả các trường trung học phổ thông trên toàn quốc.
Mà các em không phải trường chuyên cũng như là các em cũng chưa có các cái giải thưởng quốc gia hay là quốc tế.
Tuy nhiên các em có cái thành tích học tập xuất sắc dựa trên cái điểm học bạ của các em với từng môn và hạnh kiểm tốt.
Và các em cũng có thể có thêm một số những tiêu chí phụ, ví dụ như là có giải của các cái kỳ thi mà các cái kỳ thi khác.
Ngoài kỳ thi có chọn học sinh giỏi quốc gia quốc tế hoặc là các em có điểm của điểm ngoại ngữ chứng chỉ quốc tế.
Thì những tiêu chí phụ đó thì chúng tôi cũng sẽ sử dụng như là một cái điều kiện để chúng tôi có thể là tuyển thẳng các em học sinh của các trường phổ thông trên toàn quốc.
Việc đưa ra nhiều phương thức tuyển sinh sẽ giúp các trường tận dụng tối đa nguồn tuyển.
Có cơ hội lựa chọn thí sinh phù hợp với chương trình đào tạo của mình.
Từng bước đổi mới tuyển sinh phù hợp với cơ chế tự chủ đại học.
Thưa quý vị, đa dạng hóa phương thức tuyển sinh đồng nghĩa với việc thí sinh sẽ có thêm cơ hội trúng tuyển.
Nhưng kèm theo đó cũng là những băn khoăn về chất lượng nguồn tuyển bởi chất lượng đào tạo ở bậc phổ thông ở nhiều nơi chưa được kiểm soát chặt chẽ.
Cách xét tuyển như vậy có thể tạo ra sự mất công bằng và ảnh hưởng đến chất lượng đào tạo.
Vậy các trường sẽ khắc phục điều này như thế nào?
Xét học bạ đang dần trở thành một xu thế phổ biến, đặc biệt trong mùa tuyển sinh năm nay có nhiều biến đổi.
Tiện lợi cho cả học sinh và các trường, nhưng kéo theo đó cũng là nhiều nguy cơ khi chất lượng học bạ ở nhiều nơi.
Chưa được kiểm soát chặt chẽ, thực chất.
Đây cũng là lý do mà Hiệp hội các trường đại học cao đẳng Việt Nam gửi kiến nghị lên Bộ Giáo dục hạn chế xét học bạ. Nó vẫn chưa đảm bảo cái việc đánh giá đúng, vì chúng ta nhìn góc độ giáo dục ở nơi này nơi kia vẫn xảy ra những cái hiện tượng gian lận. Nhưng ở nước ta thì phải nói thật là cho đến thời điểm này ta chưa hoàn toàn tin vào cái đánh giá ở phổ thông 100%. Do đó cho nên ta có kỳ thi phổ thông năm ngoái thì quốc gia, nhưng năm nay là
Không chỉ chuyên gia lo ngại mà chính tư lệnh ngành giáo dục cũng nhấn mạnh.
Chất lượng điểm trong học bạ giữa các vùng miền rất khác nhau, kể cả trong các trường chuyên.
Là cái điểm học bạ là quan trọng, nhưng mà tình hình thực tế của chúng ta đã biết rồi.
Thì các đồng chí rất lưu ý ở đây tôi không yêu cầu là bao nhiêu bao nhiêu, nhưng tôi rất lưu ý các đồng chí.
Là dành cái.
Tỷ lệ về chỉ tiêu để tuyển sinh vào học bạ là rất lưu ý.
Các đồng chí có thể kết hợp.
Năm nay thì Bộ tiếp tục có chủ trương ở đây kỳ thi có tác dụng.
Sau khi có cái phổ điểm sẽ đối sánh với lại cái học bạ chỗ cần thiết.
Để thấy được là cái chất lượng thực với lại cái chất lượng đánh giá quá trình mà địa phương như thế nào.
Dù tự chủ tuyển sinh nhưng Bộ trưởng cũng yêu cầu các trường cân nhắc về tỷ lệ tuyển sinh bằng học bạ.
Phải có sự đối sánh.
Hay giải pháp đi kèm khi xét học bạ để bảo đảm khách quan, minh bạch, công bằng, bình đẳng giữa các trường, giữa các thí sinh.